Là thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương. Bác sĩ Trần Văn Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng cho biết đã phát hiện 35 F0 trong nhóm người hồi hương, còn rất nhiều mẫu chưa được xét nghiệm xong. Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch và lo chu đáo cho người dân hồi hương, tỉnh Sóc Trăng thành lập khung lãnh đạo, điều hành tiếp nhận công dân từ các tỉnh thành về địa phương này. Có 26 người gồm lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân, Hội đồng Nhân dân, các ban ngành của tỉnh Sóc Trăng.
Tham gia công việc tại khu văn hóa Hồ Nước Ngọt theo chế độ 3 ca mỗi ngày.
Lực lượng này tự giải tán sau khi hoàn thành nhiệm vụ.
Tại An Giang, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình nói rằng.
Ngành y tế chỉ xét nghiệm được khoảng 50% trong số gần 30.000 người.
Tự đi xe máy về quê phát hiện 44 f.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang khẳng định.
Thông tin địa phương này không tiếp nhận người về quê là sai sự thật.
Tỉnh này đã thành lập ban tổ chức tiếp nhận công dân An Giang từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh về quê tự phát.
3 ngày qua chúng tôi làm việc không ngơi nghỉ để tiếp nhận sàng lọc.
Xét nghiệm và lo chỗ ăn, chỗ ở cho bà con.
Bà con chạy xe máy về suốt ngày đêm và trời mưa.
Nên lực lượng làm nhiệm vụ phải mua áo mưa cho mọi người.
Bánh bao, bánh mì, nước uống liên tục hỗ trợ cho bà con.
Để tránh tình trạng đói khát, ông Bình chia sẻ.
Tại Hậu Giang, 4 ngày qua, tỉnh này tiếp nhận trên 7.400 người dân đi xe máy.
Về tp hcm và các tỉnh Đông Nam Bộ về quê.
Có 51 f được phát hiện trong lực lượng này.
Đắk Lắc có 14 f.
Tối 4 tháng 10, ông Phạm Ngọc Nghị, Chủ tịch UBND tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Địa phương đã tiếp nhận hơn 8 công dân về các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương.
Sau khi những người này được đưa vào các trường học để test nhanh.
Ngành y tế phát hiện 14 người nhiễm ncov.
Những trường hợp dương tính này đã được đưa đi cách ly điều trị.
Tại bệnh viện giã chiến của tỉnh.
Theo ông Nghị, do lượng người về quê cùng lúc quá đông.
Đã gây áp lực lớn đến công tác tiếp nhận, test sàng lọc của ngành y tế.
Tỉnh yêu cầu các huyện, thành phố chủ động phương án 4 tại chỗ.
Trong công tác tiếp nhận công dân, cử tổ công tác trực tại các điểm tập trung.
Để tiếp nhận và đưa bà con về địa phương ngay bằng xe khách.
Kèm theo xe chở phương tiện, nếu cho bà con chạy xe máy phải có cảnh sát giao thông dẫn đường.
Việc này sẽ giúp giải phóng nhanh số công dân về tỉnh tập trung.
Tại các điểm trường học để tránh lây nhiễm chéo.
Giao việc test nhanh cho các địa phương để tránh tập trung đông người.
Và giảm thời gian chờ đợi của công dân, ông Nghị phân tích.
Chủ tịch ubnd tỉnh Đắk Lắc cũng yêu cầu các địa phương khi đón công dân về.
Phải test nhanh, phân loại f để chăm sóc, điều trị phù hợp hiệu quả.
Nếu có F1 thì cách ly tập trung tại các huyện xã.
Những người tiêm mũi 2 vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Được cách ly tại nhà 14 ngày.
Các trường hợp khác thực hiện theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế.
Ubnd tỉnh Đắk Lắc giao trách nhiệm cho người đứng đầu cấp ủy.
Chính quyền cấp xã chịu trách nhiệm về công tác theo dõi.
Giám sát việc thực hiện cách ly tại nhà của công dân.
Nếu xảy ra sai sót sẽ bị xử lý nghiêm.
Kể từ ngày 30 tháng 9, khi tp hcm chuẩn bị bước vào giai đoạn mở cửa trở lại.
Đến thích ứng an toàn với dịch COVID-19, hàng ngàn người dân ở khu vực miền Tây.
Đã ồ ạt tự phát về quê.
Bằng xe cá nhân. Giới chuyên gia cho rằng sức ép về tinh thần lẫn cơm áo gạo tiền.
Đã vượt ngưỡng chịu đựng của người dân sau khi họ mắc kẹt nhiều tháng ở tp hcm.
Nếu không có các biện pháp hiệu quả hơn các mệnh lệnh hành chính.
Cả miền Tây và thành phố Hồ Chí Minh đều có thể gặp rủi ro kép.
Người dân ồ ạt về quê, thành phố Hồ Chí Minh và miền Tây xử lý rủi ro kép.
Các chuyên gia dịch tễ và phòng chống dịch COVID-19 đã cảnh báo số ca nhiễm.
Ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long có thể tăng vì ba lý do.
Thứ nhất là số người về tự phát quá nhiều trong bối cảnh số ca nhiễm.
Ở tp hcm còn cao, dịch ăn sâu vào cộng đồng, trong đó có những trường hợp.
Đi theo đường mòn lối mở.
Bên cạnh đó, nguy cơ lây nhiễm chéo tại các điểm ùn ứ ở các cửa ngõ.
Giữa các tỉnh thành phố cũng như trong các khu cách ly tập trung.
Cuối cùng, tỷ lệ tiêm vaccine ở khu vực miền Tây vẫn còn quá thấp.
Tính đến ngày 4 tháng 10, tỷ lệ tiêm mũi 1 ở các tỉnh miền Tây trừ Long An.
Chỉ mới đạt 15% đến 35% trên tổng dân số 18 tuổi. Trong khi.
Tỷ lệ tiêm mũi 2 chỉ đạt 4 đến.
Trước tình hình đó, Phó giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng đề xuất chính quyền.
Các tỉnh thành ở miền Tây cần có hoạt động tuyên truyền khuyến khích người dân.
Nhất là người dân tự phát về quê, tự giác cách ly, khai báo y tế và xét nghiệm.
Tôi biết việc tự ý đi đường mòn lối mở về quê nếu lây nhiễm cho người khác.
Có thể bị pháp luật chế tài rất nghiêm.
Tuy nhiên cần có sự chia sẻ với hoàn cảnh của người dân lúc này.
Và cơ chế khuyến khích hướng dẫn để người dân.
Tự giác trình diện, khai báo ngay cả khi họ không có triệu chứng hoặc chỉ có triệu chứng nhẹ.
Thứ nhất, nếu họ lo sợ vì bị kỳ thị hay bị pháp luật trừng phạt.
Thì họ không tự giác sẽ rất khó phát hiện để phòng dịch.
Thứ hai, về mặt nhân đạo, nếu vì sợ mà họ không xét nghiệm và đến chữa trị kịp thời.
Thì họ có thể trở nặng tử vong.
Vì vậy, cần lấy chính lợi ích về sức khỏe của người dân, thành viên trong gia đình.
Và mọi người xung quanh để khuyến khích sự tự giác của người dân, ông Dũng phân tích.
Điều quan trọng thứ hai là tiêm vaccine.
Trong điều kiện vaccine khan hiếm, hãy dồn vaccine cho người trên 65 tuổi trở lên.
Có bệnh nền, sau đó thì tới nhóm 50 tuổi trở lên.
Đừng vội vàng tiêm cho người lao động trẻ, khỏe vì nhóm này thường ít bị tổn thương.
Nhất là về tỷ lệ tử vong so với nhóm lớn tuổi.
Trong khi các tỉnh miền Tây đang lo lắng vì dòng người liên tục di chuyển về quê.
Thì thành phố Hồ Chí Minh lại đang đối mặt với bài toán nguồn nhân lực phục vụ cho quá trình mở cửa.
Phục hồi sản xuất và kinh tế vốn chỉ mới bắt đầu.
Để thực hiện thông điệp này, thành phố cần giúp đỡ các doanh nghiệp tiếp cận sớm với nguồn nhân lực.
Đã tiêm đủ hai mũi vaccine và hiện còn bám trụ ở thành phố.
Ví dụ thành phố có thể thông qua các tổ chức để tư vấn cho các doanh nghiệp.
Kết nối được với nguồn lao động tiêm đủ vaccine.
Hiện các doanh nghiệp đang rất cần lực lượng lao động xanh này.
Nếu kết nối kịp thời thì doanh nghiệp có thể tái sản xuất, còn người dân sẽ sớm có việc làm.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.